Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã đưa ra xét xử giai đoạn 2 vụ án xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín Trust Bank.
Trong giai đoạn này, bị cáo Hứa Thị Phấn, nguyên cố vấn cao cấp Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín và 5 đồng phạm bị truy tố về hành vi chiếm đoạt gần 1.400 tỷ đồng của Ngân hàng Đại Tín.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, lợi dụng việc nắm giữ gần 85% vốn điều lệ Ngân hàng Đại Tín.
Hứa Thị Phấn đã thâu tóm và chỉ đạo cấp dưới làm các thủ tục để ngân hàng đầu tư trực tiếp 1.037 tỷ đồng vào 4 dự án bất động sản do ba công ty của Hứa Thị Phấn làm chủ đầu tư.
Tuy nhiên, số tiền này bị cáo Phấn không sử dụng để đầu tư vào dự án như hợp đồng hợp tác mà rút tiền mặt để chiếm đoạt cá nhân.
Và đến nay chối bỏ hoàn toàn bộ trách nhiệm thanh toán trả lại cho ngân hàng Đại Tín.
Thiệt hại thực tế do Hứa Thị Phấn gây ra từ sai phạm này là hơn 900 tỷ đồng.
Ngoài ra, bị cáo Phấn còn chỉ đạo cấp dưới mua 4 bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh và Nha Trang với giá hơn 220 tỷ đồng.
Sau đó mua bán lòng vòng, nâng khống giá trị lên gấp từ 2 đến 8 lần.
Tiếp đó, Hứa Thị Phấn yêu cầu hội đồng quản trị, ban điều hành ngân hàng Đại Tín mua lại các bất động sản này với giá hơn 660 tỷ đồng, gây thiệt hại cho ngân hàng thêm 437 tỷ đồng.